Lớn về tình hình Liên bang Nga gần đây, về kết quả tốt đẹp của cuộc hội đàm với Chủ tịch Quốc hội và các nhà lãnh đạo Việt Nam. Nhấn mạnh Liên bang Nga luôn coi trọng củng cố và phát triển quan hệ hữu nghị, truyền thống và đối tác chiến lược toàn diện Liên bang Nga Việt Nam.
Khẳng định Liên bang Nga sẽ nỗ lực thúc đẩy thực hiện các thỏa thuận hợp tác đã ký giữa hai nước trên tất cả mọi lĩnh vực, tạo sự chuyển biến thực chất trong quan hệ song phương.
Chiều nay tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp đại sứ New Zealand tại Việt Nam, bà Wendy Irene Matthews đến chào xã giao.
Bày tỏ tin tưởng bà đại sứ sẽ có nhiều đóng góp vào mối quan hệ.
Tốt đẹp giữa hai nước trong nhiệm kỳ của mình. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Việt Nam luôn coi trọng quan hệ với New Zealand và hài lòng với những kết quả hợp tác trong nhiều lĩnh vực giữa hai nước đang phát triển tốt đẹp.
Thủ tướng cho rằng tiềm năng hợp tác giữa hai nước còn lớn, Thủ tướng mong muốn hai bên thúc đẩy hợp tác hơn nữa để khai thác tiềm năng này, hướng tới nâng quan hệ hai nước thành đối tác chiến lược.
Hai bên cần đẩy mạnh trao đổi đoàn cấp cao thời gian tới và mong muốn đón Thủ tướng New Zealand tham dự hội nghị thượng đỉnh APEC 2017 tại Việt Nam.
Hiện kim ngạch thương mại hai nước còn thấp, Thủ tướng mong muốn trong nhiệm kỳ của bà đại sứ, kim ngạch thương mại hai chiều sẽ tăng lên từ 3 đến 5 tỷ đô la Mỹ, mở ra chương mới về hợp tác thương mại và đầu tư hai nước.
Về phần mình, bà đại sứ Wendy Irene Matthew cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dành thời gian tiếp và cho biết chính phủ New Zealand rất coi trọng mối quan hệ hợp tác với Việt Nam, bày tỏ thống nhất với đánh giá của Thủ tướng về quan hệ tốt đẹp giữa hai nước thời gian qua.
Với cương vị đại sứ, bà Wendy Irene Matthew cho biết sẽ nỗ lực đóng góp thúc đẩy quan hệ hai nước phát triển tốt đẹp hơn nữa trên mọi lĩnh vực, kinh tế, chính trị, ngoại giao và giao lưu nhân dân, mong muốn thúc đẩy hợp tác hai nước lên một nấc thang mới, đối tác chiến lược.
Bà đại sứ cho rằng giáo dục và nông nghiệp đang là hai trụ cột chính trong quan hệ hợp tác giữa hai nước nói chung và phát triển thương mại nói riêng.
New Zealand tiếp tục cấp học bổng cho học sinh Việt Nam, đào tạo tiếng Anh cho cán bộ công chức Việt Nam.
Năm 2017, Việt Nam đăng cai tổ chức hội nghị thượng đỉnh APEC. New Zealand mong muốn hợp tác, hỗ trợ Việt Nam tổ chức thành công sự kiện quan trọng này và cho rằng kinh nghiệm tổ chức của Việt Nam sẽ giúp New Zealand tổ chức thành công hội nghị APEC 2017 tại New Zealand.
Đánh giá cao lĩnh vực hợp tác thương mại giữa hai nước đã phát triển trong những năm gần đây.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam luôn tạo môi trường kinh doanh thuận lợi cho các doanh nghiệp nước ngoài có mong muốn đầu tư phát triển kinh tế tại Việt Nam.
Slovenia có thể đẩy mạnh đầu tư vào Việt Nam để tiếp cận thị trường ASEAN với 600 triệu dân.
Thủ tướng đề nghị doanh nghiệp Slovenia nghiên cứu đầu tư vào các lĩnh vực mà Việt Nam đang có nhu cầu như năng lượng, cơ sở hạ tầng, bảo vệ môi trường, chế biến vệ sinh an toàn thực phẩm, du lịch, hàng không.
Thủ tướng cho rằng quan hệ Việt Nam Slovenia phát triển tích cực trong những năm qua, nhất là trong lĩnh vực ngoại giao, chính trị, thương mại và hợp tác tại các diễn đàn quốc tế.
Thủ tướng cho rằng hai bên còn nhiều tiềm năng có thể khai thác.
Hợp tác trong lĩnh vực kinh tế thương mại.
Thủ tướng mong muốn trong nhiệm kỳ của mình, đại sứ sẽ hoàn thành tốt nhiệm vụ, góp phần vào phát triển quan hệ hai nước, nhất là đưa kim ngạch thương mại song phương tăng lên từ 3 đến 4 lần so với hiện nay.
Ông cho biết Slovenia khẳng định sẽ thúc đẩy EU ký hiệp định thương mại tự do với Việt Nam và tin tưởng qua đó sẽ thúc đẩy hơn nữa quan hệ thương mại Việt Nam với EU cũng như Việt Nam với Slovenia.
Ông cho biết sẽ nỗ lực vào việc đưa kim ngạch thương mại song phương tăng cao hơn nữa.
Hôm nay, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã ra thông báo về kỳ họp thứ 11 của Ủy ban như sau.
Từ ngày 15 đến ngày 17 tháng 2 tại Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ thứ 11.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận các nội dung như sau.
Một, về kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với Ban Cán sự Đảng Bộ Tài nguyên và Môi trường và các cá nhân liên quan đã thiếu trách nhiệm trong lãnh đạo, chỉ đạo, buông lỏng quản lý, điều hành, thiếu kiểm tra, giám sát để xảy ra các vi phạm trong công tác thẩm định, phê duyệt.
Chấp thuận thay đổi đánh giá tác động môi trường, điều chỉnh địa điểm xả thải và quản lý nhà nước đối với dự án Formosa Hà Tĩnh.
Những vi phạm khuyết điểm của Ban Cán sự Đảng Bộ Tài nguyên và Môi trường và các đồng chí nêu trên là nghiêm trọng đến mức phải xem xét thi hành kỷ luật.
Về kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với Ban Cán sự Đảng Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh và các cá nhân liên quan đã thiếu trách nhiệm trong lãnh đạo, chỉ đạo, buông lỏng quản lý, điều hành, thiếu kiểm tra, giám sát trong quá trình thực hiện dự án để xảy ra các vi phạm về thẩm định, phê duyệt, cấp phép và quản lý nhà nước đối với dự án Formosa Hà Tĩnh.
Những vi phạm, khuyết điểm của Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh và các đồng chí Võ Kim Cự, Hồ Anh Tuấn là nghiêm trọng đến mức phải xem xét thi hành kỷ luật.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hà Tĩnh tổ chức kiểm điểm sâu sắc, nghiêm túc rút kinh nghiệm, đồng thời chỉ đạo kiểm điểm, xem xét kỷ luật đối với những cán bộ thuộc thẩm quyền theo kết luận của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Về giải quyết tố cáo đồng chí Nguyễn Văn Thiện, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Tỉnh ủy và đồng chí Lê Kim Toàn, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bình Định.
Qua giải quyết tố cáo, Ủy ban Kiểm tra Trung ương kết luận đồng chí Nguyễn Văn Thiện và đồng chí Lê Kim Toàn có trách nhiệm về các khuyết điểm vi phạm của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bình Định trong công tác tuyển dụng, quy hoạch, đề bạt, bổ nhiệm một số cán bộ không đúng quy định của Đảng, Nhà nước.
qua giải quyết tố cáo ủy ban kiểm tra trung ương kết luận đồng chí nguyễn văn thiện và đồng chí lê kim toàn có trách nhiệm về các khuyết điểm vi phạm của ban thường vụ tỉnh ủy bình định trong công tác tuyển dụng quy hoạch đề bạt bổ nhiệm một số cán bộ không đúng quy định của đảng nhà nước
Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự cuối ngày của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.